Làm thế nào để nâng cao đời sống cho người dân là vấn đề nan giải đối với các huyện miền núi còn nhiều khó khăn.
Với thế mạnh như trồng rừng, chăn nuôi gia súc và trồng chè tại huyện Tân Sơn, tỉnh Phú Thọ đã mang lại hiệu quả kinh tế cao cho người dân.
Song đến nay, huyện miền núi vẫn đang loay hoay với bài toán thoát nghèo.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Thế mạnh của huyện miền núi Tân Sơn chính là trồng rừng, chăn nuôi gia súc và trồng cây chè.
Nhà anh Lê Văn Thành có gần 60 hectare đồi rừng, trồng cây keo sen kẽ với bồ đề.
Trong đó có 40 hectare đã và đang cho thu hoạch, hàng năm mang lại thu nhập cao, ổn định cho gia đình.
Thực hiện cái kế hoạch trồng rừng hàng năm thì gia đình tôi mỗi năm trung bình trồng khoảng 8 ha.
Với giá trị đầu tư thu nhập thì trừ chi phí mỗi 1 ha gia đình tôi thu nhập từ khoảng 40 45 triệu đồng trên 1 ha.
Những năm gần đây, các hộ dân trong xã đang dựa vào thế mạnh của địa phương.
Để phát triển kinh tế, song để có sức bật mang lại lợi nhuận cao thì chưa có vì nhiều nguyên nhân.
Chúng tôi cũng muốn có cái đề xuất là phải có như kiểu kỹ sư về trồng chè hướng dẫn rồi các thứ đấy.
Còn bây giờ chúng tôi là người dân thì chỉ biết là trồng ra thì nó tốt lên thì hái thôi.
Đấy, chưa biết rõ là cái kỹ thuật làm như thế nào.
Xuân Đài thì cũng hiện nay là cái phát triển kinh tế đa số là để xóa đói giảm nghèo thì cũng gặp những năm gần đây ấy, thì.
Từ khi tách huyện này là cũng rất là thuận lợi.
Nhưng mà nó có một cái khó khăn là ví dụ như cái đầu ra ấy.
Đầu ra thì nó chưa có chuỗi sản phẩm, tức là cái chuỗi sản phẩm làm ra nông nghiệp làm ra ấy.
Thì là chưa liên kết được, thì cái này là chúng tôi là cũng rất là trăn trở và khó khăn.
Hiện vấn đề xây dựng thương hiệu cho cây chè cũng đang là một trong những khó khăn của huyện miền núi.
Về mặt thương hiệu thì chúng tôi cũng gặp một cái khó khăn.
Đó là có thể nói là ngành chè của huyện Tân Sơn thì có từ rất lâu.
Nhưng mà riêng chè xanh, chè chất lượng cao thì lại có thể nó đi sau.
Do vậy là cái năng lực cạnh tranh thì hiện nay là cũng còn hạn chế.
Do đó là cũng từng bước từng bước thì để các hộ sản xuất thì cũng phải tự cải thiện.
Và cũng dưới sự cái hỗ trợ của các cái huyện cũng như là các cái cơ quan ban ngành thì là cũng hỗ trợ thêm vào.
Để dần dần có mặt trên thị trường và được người tiêu dùng đón nhận.
Mặc dù có thế mạnh để phát triển.
Kinh tế, nâng cao thu nhập cho người dân.
Song huyện miền núi Tân Sơn vẫn loay hoay với bài toán thoát nghèo.
Bởi số hộ dân làm kinh tế với quy mô lớn lại không nhiều.
Chủ yếu là lẻ tẻ và tự phát.
Bên cạnh đó, việc quy hoạch vùng cho trồng chè lại chưa được tập trung.
Nên năng suất không cao, đầu ra trên thị trường thấp, chưa khẳng định được vị trí thương hiệu.